Thưa quý vị, chiều tối nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp ông Narayana Murthy.
Nguyên chủ tịch người sáng lập tập đoàn Infosys Ấn Độ.
Đây là tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Ấn Độ với vốn hóa lên đến 70 tỷ đô la Mỹ.
Có hơn 320.000 nhân sự và doanh thu năm 2023 đạt hơn 18 tỷ đô la Mỹ.
Hoan nghênh ông Narayana Murthy thăm và làm việc với các đối tác Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ ấn tượng về quy mô, vai trò và vị thế của tập đoàn Infosi.
Cũng như vai trò của ông Narayana Murthy đối với thị trường công nghệ thông tin phần mềm của Ấn Độ nói riêng và thế giới nói chung.
Thông tin về định hướng phát triển đất nước và tình hình kinh tế Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Việt Nam xác định kinh tế số, kinh tế tri thức, kinh tế tuần hoàn là những định hướng chính trong những nhiệm vụ quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam đẩy mạnh xây dựng chiến lược về nghiên cứu, ứng dụng và phát triển nguồn nhân lực trí tuệ nhân tạo, đáp ứng nhu cầu của các doanh nghiệp và thị trường lao động.
Ông Narayana Murthy bày tỏ vinh dự cảm ơn Thủ tướng Chính phủ đã dành thời gian tiếp đoàn, bày tỏ ấn tượng tốt đẹp.
Ngưỡng mộ Việt Nam cả trong công cuộc giành độc lập dân tộc và xây dựng phát triển đất nước, nhất là các thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm gần đây.
Ấn Độ đã phát triển ngành công nghệ thông tin từ rất sớm và Việt Nam cũng đã có những doanh nghiệp công nghệ vươn tầm thế giới như FPT.
Ông Narayana Murthy cho rằng đây là nền tảng, môi trường hết sức thuận lợi để thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực công nghệ giữa hai nước.
Theo ông Narayana Murthy, ba điều quan trọng để thành công với doanh nghiệp là bán hàng, kiểm soát tài chính và nguồn nhân lực.
Tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục thành công hơn nữa trong lĩnh vực phần mềm.
Infosys coi Việt Nam là đối tác rất tin cậy trong thời đại số hóa, với nguồn lực chất lượng cao, có tài năng tri thức.
Nguyên Chủ tịch Tập đoàn Infoxi và các cộng sự cho biết vừa có cuộc tọa đàm với Công nghệ Thông tin Việt Nam do Chủ tịch FPT Trương Gia Bình dẫn dắt.
Hai bên đã chia sẻ kinh nghiệm, những câu chuyện truyền cảm hứng, đổi mới sáng tạo, phát triển bền vững, xây dựng đội ngũ và văn hóa doanh nghiệp.
Những cơ hội cho ngành công nghiệp thông tin Việt Nam và hợp tác Việt Nam Ấn Độ trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao cuộc tọa đàm, cho biết trên nền tảng quan hệ tốt đẹp với Ấn Độ.
Việt Nam hoan nghênh, sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi và mong muốn các tập đoàn lớn của Ấn Độ nói chung và Infosys nói riêng.
Đầu tư hợp tác lâu dài tại Việt Nam trong lĩnh vực kinh tế số, công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo, bán dẫn.
Cùng với đó, Thủ tướng mong muốn Infoxi huy động vốn, nhất là hợp tác công tư phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo, bán dẫn.
Chia sẻ kinh nghiệm tư duy, phương pháp luận, chuyển giao công nghệ, hợp tác đào tạo nguồn nhân lực, chia sẻ kinh nghiệm quản trị, hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo bán dẫn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng toàn cầu trong lĩnh vực này.
Nguyên Chủ tịch Tập đoàn Infoxi nhất trí với các ý kiến của Thủ tướng, đánh giá cao tầm nhìn của Việt Nam trong chuyển đổi số, kinh tế số.
Cho biết Infosys sẵn sàng hợp tác đồng hành cùng Việt Nam, trong đó có tập đoàn FPT trong phát triển ngành công nghệ thông tin, đổi mới sáng tạo, dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo theo đề nghị của Thủ tướng.